Yêu cầu mở kho thuốc quốc gia và yêu cầu tất cả nhà thuốc trên toàn quốc chuyển sang hoạt động 24 giờ. Ngày 16 tháng 5, Triều Tiên ghi nhận thêm khoảng 392.920 người có triệu chứng sốt và 8 trường hợp tử vong mới.
Theo Reuters, tính đến ngày 16 tháng 5, Triều Tiên đã ghi nhận hơn 1,2 triệu người có triệu chứng sốt và 50 ca tử vong.
Triều Tiên không nói có bao nhiêu ca có triệu chứng sốt có kết quả dương tính với COVID-19.
Trước đó, từ ngày 12 tháng 5, Triều Tiên đã phong tỏa toàn bộ các tỉnh, thành phố trong cả nước để hạn chế lây lan dịch COVID-19.
Trong khi đó.
Bộ Thống nhất của Hàn Quốc, Chính phủ Trung Quốc và đại diện Nga cho biết.
Bộ đã đề xuất các cuộc đàm phán để bàn về việc hỗ trợ nguồn cung y tế.
Bao gồm vaccine, khẩu trang và bộ xét nghiệm, cũng như hợp tác kỹ thuật.
Thì Triều Tiên đang phải sử dụng nguồn dự trữ quốc gia để đối phó với đại dịch.
Với những diễn biến phức tạp của bệnh COVID-19 tại Triều Tiên.
Cho đến sáng ngày 17 tháng 5, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân nước này đã xác nhận.
Có thêm 6 người tử vong do sốt, gần 1,5 triệu người có các triệu chứng ốm, sốt, ho, khó thở.
Và ít nhất gần 700.000 người đang được cách ly điều trị.
Hôm 17 tháng 5, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên xác nhận có thêm 6 người tử vong vì sốt.
Số người có triệu chứng sốt tăng 269.510 và quân đội hiện tham gia việc phân phát thuốc men.
Nhằm ổn định nguồn cung.
Đài KCNA đưa tin, quân đội Triều Tiên đang khẩn cấp triển khai lực lượng.
Đến toàn bộ nhà thuốc.
Ở thủ đô Bình Nhưỡng và bắt đầu phân phối thuốc điều trị cho người dân.
Bình Nhưỡng là tâm dịch trong đợt bùng phát dịch COVID-19 đầu tiên được nước này xác nhận.
Sứ mệnh của quân đội là nhằm giảm nhẹ khủng hoảng sức khỏe cộng đồng tại thủ đô.
Gọi đây là nhiệm vụ quan trọng trong cuộc chiến chống dịch COVID-19 đang diễn ra.
Bên cạnh đó, tính đến chiều ngày 16 tháng 5, số trường hợp tử vong đã tăng lên 56.
Với hơn 1.486.060 ca sốt và ít nhất.
Vẫn chưa có thông tin chính thức là bao nhiêu người xét nghiệm dương tính với covid mười.
Dịch bệnh có dấu hiệu lan rộng bất chấp Chủ tịch Kim Jong-un ra lệnh phong tỏa toàn quốc.
Tối qua ngày 16 tháng 5, Chủ tịch Kim khiển trách giới chức y tế không kịp thời ứng phó dịch mạnh mẽ.
Đặc biệt không mở cửa các hiệu thuốc 24/7 để phân phát kịp thời thuốc men cho người dân.
Bản tin ngày 17 tháng 5 của đài KCNA cho hay, những biện pháp cấp bách đã được thực hiện.
Để chấn chỉnh ngay tình trạng sai lệch trong việc cung cấp thuốc cho người dân.
Bao gồm mở cửa 24 giờ các nhà thuốc ở thành phố thủ đô.
Kể từ khi quốc gia Đông Bắc Á này công bố ca tử vong đầu tiên vì COVID-19 hồi tuần trước.
Chủ tịch Kim đảm nhận vị trí hàng đầu và trung tâm trong nỗ lực đối phó dịch bệnh của nước này.
Ông giám sát các cuộc họp khẩn cấp gần như hàng ngày của Bộ Chính trị.
Để đưa ra các chỉ đạo liên tục về ứng phó dịch COVID-19.
Nhà lãnh đạo xác nhận dịch bệnh đang gây ra.
Biến động lớn cho Triều Tiên.
Nhưng ông tin rằng Triều Tiên có thể mạnh mẽ để vượt qua đợt đại dịch này.
Không có thông tin nào cho biết việc Triều Tiên triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho người dân đất nước mình.
Vì vậy, sau khi ghi nhận ca tử vong đầu tiên vài ngày trước,
Sau đó là gần 600.000 ca bệnh và gần 1,5 triệu người có các triệu chứng.
Chính phủ và người dân các nước trên thế giới không khỏi đặt ra câu hỏi.
Không có vaccine, vậy Triều Tiên chống dịch bằng gì?
Theo báo chí thế giới.
Ngày 16 tháng 5, Triều Tiên đang huy động các lực lượng.
Bao gồm quân đội và tiến hành chiến dịch thông tin công khai.
Để chống lại đợt bùng phát dịch sốt.
Truyền thông Triều Tiên không sử dụng từ COVID-19 khi đề cập tới dịch bệnh này.
Nhưng hãng tin Yonhap Hàn Quốc đưa tin miền Bắc đang bị COVID-19 tấn công.
Thứ trưởng Bộ Y tế Công cộng Triều Tiên Kim Hyong-un cho biết.
Nước này đã chuyển từ cách ly sang điều trị để xử lý hàng trăm ngàn trường hợp.
Nghi ngờ sốt được báo cáo mỗi ngày.
Để điều trị sốt.
Truyền thông nhà nước Triều Tiên khuyến khích bệnh nhân sử dụng thuốc giảm đau và hạ sốt.
Như ibuprofen, amoxicillin và kháng sinh khác.
Đồng thời khuyến cáo xúc miệng bằng nước muối hoặc uống trà 3 lần một ngày.
Một phụ nữ nói với đài truyền hình nhà nước Triều Tiên.
Trong khi chồng cô kể rằng họ cho con cái súc miệng bằng nước muối mỗi sáng và tối.
Cô cho rằng phương pháp điều trị truyền thống là tốt nhất.
Một người dân Bình Nhưỡng lớn tuổi cho hay.
Bà sử dụng trà gừng và thông gió cho căn phòng của mình.
Bà nói trong một cuộc phỏng vấn trên truyền hình.
Lần đầu tiên tôi bị COVID-19 làm cho sợ hãi.
Nhưng sau khi làm theo lời khuyên của các bác sĩ và nhận được phương pháp điều trị thích hợp.
Mọi chuyện hóa ra không phải là vấn đề lớn.
Triều Tiên hiện đang huy động quân đội và triển khai một chiến dịch thông tin.
Để đối phó với đợt bùng dịch này.
Ngày 16 tháng 5, Thứ trưởng Bộ Y tế Công cộng Triều Tiên Kim Hyong-un cho biết.
Nước này đã chuyển từ hệ thống cách ly sang hệ thống xử lý.
Để tiếp nhận hàng trăm nghìn ca có triệu chứng được.
Ghi nhận mỗi ngày. Những thông tin trên có gợi nhớ cho quý vị phần nào về những tháng ngày đầu năm 2020 không?
Những ngày đầu tiên, cả người dân và chính phủ nước ta đều bối rối.
Trước vị khách không mời mà tới mang tên Covid này.
Sau đó dù đã có nhiều mất mát đau thương và nhiều biện pháp chưa thực sự hợp lý.
Chúng ta cũng đã mạnh mẽ và thành công vượt qua nhiều đợt đại dịch lớn.
Và hiện đang phục hồi và phát triển kinh tế.
Do đó, mong rằng Triều Tiên đón nhận những trợ giúp từ các nước.
Và mạnh mẽ vượt qua làn sóng đại dịch đầu tiên này.
Vâng, sau nhiều tin tức về tình hình Covid tại Triều Tiên.
Mời quý vị và các bạn cùng quay trở lại với những tin tức về Covid-19 trong nước.
Dương Anh Đức đã ký kế hoạch tổ chức tiêm vaccine COVID-19 liều nhắc lần thứ hai, mũi 4 cho người dân trong địa bàn. Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu xem ai sẽ được tiêm vaccine COVID-19 mũi 4 tại Thành phố Hồ Chí Minh. Ngày 16 tháng 5, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức.
Đã ký kế hoạch tổ chức tiêm vaccine COVID-19 liều nhắc lại lần 2, mũi 4.
Cho người dân trên địa bàn thành phố. Theo đó, mục đích tổ chức tiêm vaccine mũi 4.

cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi

Tiêm chủng đối với người lao động đang làm việc hoặc người đang điều trị nội trú.
Tại đơn vị, kể cả người có địa chỉ cư trú tại tỉnh, thành khác đang điều trị.
Tiêm tại điểm tiêm lưu động trên địa bàn theo quyết định của Ban nhân dân tp Thủ Đức.
Và các quận, huyện và tiêm tại nhà đối với các trường hợp di chuyển khó khăn.
Hoặc không thể di chuyển đến các điểm tiêm.
Tp hcm dự kiến bắt đầu tiêm ngay mũi 4 ngay khi được Bộ Y tế cung ứng vaccine.
Theo nguyên tắc đơn vị nào chuẩn bị sẵn sàng.
Và bảo đảm an toàn tiêm chủng thì triển khai.
Loại vaccine được sử dụng là vaccine mRNA, vaccine do hãng Pfizer hoặc Moderna sản xuất.
Vaccine do AstraZeneca sản xuất, vaccine cùng loại với mũi nhắc lại lần 1, mũi 3.
Cơ sở khám chữa bệnh chịu trách nhiệm lập danh sách người bệnh đang quản lý.
Điều trị tại đơn vị, tổ chức tiêm theo hướng dẫn chuyên môn nếu đủ điều kiện.
Tổ chức tiêm chủng theo quy định hoặc hướng dẫn người bệnh về địa phương đăng ký tiêm.
Cơ sở y tế lập danh sách người làm việc tại đơn vị.
Kiện tiêm vaccine mũi 4 để tổ chức tiêm nếu cơ sở đủ điều kiện.
Trong trường hợp chưa đủ điều kiện tiêm chủng thì chủ động phối hợp với cơ sở tiêm chủng khác.
Hoặc địa phương nơi trú đóng để tổ chức tiêm vaccine cho người lao động đang làm việc tại đơn vị theo quy định.
Cơ sở xã hội, cơ sở cai nghiện ma túy có quản lý điều trị người nhiễm HIV.
Lập danh sách người bệnh đủ điều kiện tiêm vaccine covid mười chín liều nhắc lại lần hai, mũi bốn.
Gửi về cơ quan quản lý trực tiếp để phối hợp với ngành y tế.
Tổ chức tiêm vaccine cho người bệnh.
Cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp chủ động ra soát, lập danh sách người lao động đủ điều kiện.
Tiêm vaccine covid mười chín liều nhắc lại lần hai, mũi 4 gửi về cơ quan quản lý trực tiếp.
Để phối hợp chính quyền địa phương nơi đơn vị trú đóng tổ chức tiêm.
Ubnd phường, xã, thị trấn lập danh sách người dân thuộc các nhóm đối tượng nêu trên.
Đã đến thời hạn tiêm liều nhắc lại lần 2, mũi 4 để tổ chức điểm tiêm tại địa phương.
Với 203 triệu liều.
Đã được cung cấp, xấp xỉ 80% dân số đã tiêm đủ ít nhất hai mũi.
Việc đạt được mục tiêu miễn dịch cộng đồng của nước ta chắc hẳn không còn xa vời.
Nếu quý vị là những người được tiêm mũi 4, hãy giữ gìn sức khỏe để có thể trạng tốt nhất khi đi tiêm.
Đừng quên chú ý tới các phản ứng sau tiêm và khi có biểu hiện lạ.
Hãy liên hệ với cơ quan y tế gần nhất quý vị nhé.
Thưa quý vị, chưa đến thời điểm nghỉ hè của các em học sinh mà đã có biết.
Bao nhiêu vụ tai nạn đuối nước thương tâm xảy ra trên nước ta.
Chắc hẳn quý vị chưa quên vụ hai anh em té kênh gần nhà, hai học sinh lớp 9 té kênh khi đi câu cá.
Vào chiều ngày 16 tháng 5, hai gia đình tại Bình Phước khóc ngất khi phải làm đám tang cho ba con em mình.
Con là học sinh mầm non, tiểu học lớp 1 đã thiệt mạng do đuối nước tại ao gần nhà.
Chiều ngày 16 tháng 5, lực lượng chức năng huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước cho hay.
Đã bàn giao thi thể ba cháu bé từ 4 đến 6 tuổi tử vong do đuối nước dưới ao trên địa bàn.
Cho gia đình tổ chức an táng.
Thông tin ban đầu, khoảng 10 giờ cùng ngày, trong lúc đang dọn cỏ vườn.
Ông Trần Đại Lâm, 40 tuổi, ngụ thôn 5, xã Hưng Phước, có thấy ba cháu bé cùng nhau đi chơi.
hướng về ao nước của nhà mình, cách đường khoảng 80 mét.
Nhưng do đang bận làm nên ông Lâm không để ý.
Đến khoảng 11 giờ 30 phút, ông Lâm đi dọn dẹp cỏ tại khu vực ao nhà mình.
Thì phát hiện hai đôi dép trẻ em bên cạnh bờ ao.
Nghi ngờ ba cháu bé khi nãy rơi xuống nước.
Ông Lâm vội nhảy xuống ao tìm kiếm thì phát hiện cả ba đã không còn thở.
Nạn nhân gồm hai anh em ruột DVT 6 tuổi, DVT 4 tuổi, em trai và bé BTBN 4 tuổi.
Cùng ngụ xã Hưng Phước, huyện Bù Đốp.
Nhận được tin báo, Công an huyện Bù Đốp phối hợp cùng Công an xã Hưng Phước.
Đã nhanh chóng tới hiện trường làm rõ nguyên nhân.
Tại hiện trường, lực lượng phát hiện một vết trượt dài từ bờ xuống ao.
Trên bờ có hai đôi dép, ao nước sâu khoảng 3 mét.
Rộng khoảng 50 mét.
Lực lượng chức năng suy đoán có lẽ ba cháu rủ nhau cùng đi chơi gần nhà.
Định xuống bờ ao nghịch nước nhưng không may trượt chân ngã xuống ao.
Do các cháu còn nhỏ và xung quanh thưa vắng dân cư nên đã thiệt mạng.
Hàng loạt vụ đuối nước thương tâm trên cả nước đều liên tục xảy ra khi chuẩn bị vào hè.
Để không xảy ra những sự việc đáng thương này thêm nữa.
Ngay từ bây giờ, cha mẹ hãy trang bị cho con trẻ những kỹ năng bơi lội.
Sơ cứu và cảnh báo các em khi hoạt động tại các khu vực nguy hiểm.
Chúng tôi mong rằng sẽ không còn những cảnh đớn đau như người cha, người mẹ.
Phải lo hậu sự cho con thơ tại địa bàn tỉnh Bình Phước nữa.
Tịnh thất Bồng Lai trở thành cụm từ đại diện cho cả một kết cấu hạ tầng phạm tội của nhiều người.
Mà chắc hẳn quý vị không còn xa lạ gì nữa.
Mới đây, chiều ngày 16 tháng 5, Công an Long An phát thông báo truy tìm Võ Thị Diễm My.
Cô gái 23 tuổi có liên quan tới vụ án xảy ra ở tỉnh thất Bồng Lai.
Cùng ngày, bố của Diễm My kể việc đã mất liên lạc với con gái gần 2 năm nay.
Chiều ngày 16 tháng 5, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An phát thông báo.
Truy tìm Võ Thị Diễm My, 23 tuổi, quê quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh để điều tra liên quan vụ án.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp.
Của tổ chức cá nhân xảy ra tại ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
võ thị diễm my sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Quê quán tại phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân, tp Hcm.
Tháng 9 năm 2019, Diễm My bỏ nhà và đến nhà bà Cao Thị Cúc để tu.
Nơi này còn được gọi với tên là Tỉnh thất Bồng Lai.
Vụ việc được gia đình cô gái trình báo công an địa phương.
Thời điểm đó, công an xã Hòa Khánh Tây kiểm tra tỉnh thất Bồng Lai.
Nhưng không thấy ai có tên Võ Thị Diễm My, đồng thời nơi này cũng không đăng ký tạm trú cho ai.
Có tên giống với cô gái 23 tuổi.
đến ngày năm mười hai nghìn hai mươi
Gia đình Diễm My một lần nữa gửi đơn trình báo về việc con gái mình đang ở nhà bà Cúc.
Nhưng cơ quan chức năng vẫn không tìm thấy My.
Khoảng nửa tháng sau, ông Võ Văn Thắng, bố Diễm My, nhận điện thoại từ ông Lê Tùng Vân.
Tuổi, tạm trú tỉnh thất Bồng Lai, thông báo con gái đang ở nhà bà Cúc.
Ông Thắng cho biết, ông Vân cho gia đình đến gặp Diễm My nhưng không được đưa cô gái đi.
Ba bên sau đó gặp nhau tại trụ sở công an xã Hòa Khánh Tây.
Kể lại thời điểm đó, ông Thắng cho biết.
Diễm My như bị đầu độc, con gái tôi sợ bố mẹ, sợ gia đình, dường như con gái tôi bị mất bản năng con người.
Là con của ai, nó không nhớ được.
Theo ông Thắng, sau hôm đó, gia đình đưa được My về nhà.
Nhưng con gái tiếp tục bỏ đi và bặt vô âm tín gần 2 năm nay.
Ông Thắng nghẹn ngào nói, con nó đi một ngày đã lo rồi, huống chi nó đi 2 năm mình không biết tung tích.
Giờ chỉ mong cơ quan chức năng hỗ trợ tìm kiếm để con về với gia đình.
Điều tra vụ việc này, ngày 24 tháng 10 năm 2019.
Công an huyện Đức Hòa đã làm việc với Võ Thị Diễm My.
Cô gái này khi đó khẳng định không hề bị bắt cóc và giam giữ tại tỉnh thất Bồng Lai mà thật lòng muốn đi tu.
Diễm My nói khi trao đổi với công an, con sợ bị ba mẹ nhốt trong phòng và cắt đứt mọi liên lạc bên ngoài để ép từ bỏ chuyện đi tu.
Sống trong hoàn cảnh đó, con thấy khổ sở hơn việc bị la mắng, đánh đập.
Con có quay clip cảnh ra tiệm cắt tóc, cạo đầu, gửi về gia đình là đi tu thật chứ không theo trai.
Trả lời cơ quan chức năng về vấn đề này.
Đại diện Tỉnh thất Bồng Lai cam kết sẽ lo cho cô gái này ăn học đến khi My lấy chồng.
Sau đó, gia đình ông Thắng đồng ý cho My ở lại nhà bà Cúc.
Nên công an huyện Đức Hòa làm thủ tục lưu trú cho Diễm My ở lại tỉnh thất.
Từ thời điểm này, Diễm My cắt đứt mọi liên lạc với gia đình.
Cuối năm 2021, Công an tỉnh Long An nhận được nhiều tố cáo về những người sống trong tỉnh thất Bồng Lai.
Có dấu hiệu trục lợi, tu tại gia, nuôi trẻ mồ côi, cơ nhỡ để kêu gọi từ thiện.
Trục lợi từ thiện và lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của tổ chức, cá nhân, loạn luân.
Qua điều tra, công an tỉnh này khởi tố ông Lê Tùng Vân, 89 tuổi, Lê Thanh Hoàn Nguyên, 32 tuổi.
Lê Thanh Nhất Nguyên, 31 tuổi, Lê Thanh Trùng Dương, 27 tuổi và Cao Thị Cúc, 62 tuổi.
Cùng ngụ huyện Đức Hòa về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Tuy nhiên, tung tích của Võ Thị Diễm My vẫn là một bí ẩn. Gia đình và cơ quan.
Chức năng không tìm thấy cô gái sinh năm 1999 tại tỉnh thất Bồng Lai, trải dài từ tận 2000.
Những vụ việc liên quan đến tỉnh thất Bồng Lai luôn là một bí ẩn cần được giải đáp.
Những gì đã xảy ra tại khu hạ tầng phạm tội này vẫn đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Tiếp tục liên quan tới vụ thầy giáo sờ vùng kín của nữ sinh lớp 9 xảy ra tại Tây Ninh.
Ngay lập tức, báo chí đã có được giải trình của vị phó hiệu trưởng này.
Chúng tôi tin chắc rằng quý vị sẽ ngỡ ngàng đến bật ngửa.
Vì lý do mà ông phó hiệu trưởng này đưa ra.
Cụ thể, theo lời khai của nữ sinh lớp 9, vào sáng ngày 10 tháng 5, khi kết thúc môn thi toán.
Ông NVT, sinh năm 1978, Phó hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Long Khánh.
Gọi em TNBC vào phòng làm việc và đã có hành vi quá giới hạn với C.
Như hôn lên má, sờ ngực, mông, ấn tay vào vùng nhạy cảm của nữ sinh.
Vụ việc đã gây tâm lý lo sợ, hoảng loạn cho C, khiến em phải bỏ thi 4 môn còn lại.
Kỳ thi học kỳ 2 vào ngày 11 tháng 5.
Lãnh đạo trường Trung học cơ sở Long Khánh, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Nói vụ việc mới chỉ là một chiều do em C kể lại cho mẹ.
Theo lãnh đạo trường này, đáng tiếc là nhà trường không lắp camera.
Cũng không có ai chứng kiến nên vụ việc phải chờ kết luận điều tra của công an.
Về phía ông NVT, nhà trường đã yêu cầu làm bản tường trình.
Nội dung tường trình thể hiện khoảng 8 giờ 40 sáng ngày 10 tháng 5.
Ông T gọi em TNBC, sinh năm 2007.
Học sinh lớp 9 vào phòng làm việc để hỏi thăm về việc kiểm tra học kỳ 2.
Và việc ôn thi vào lớp mười.
Trong bản tường trình nêu rõ, khi ông Tê đứng lên thì không may vướng vào cái quạt điện.
Để bàn ngay lối đi nên đã đụng vào người MC.
Đồng thời lúc đó, ông Tê nói trên mặt em C có nốt ruồi kỳ lạ, cho nên đã lấy tay đụng vào.
Ngay lập tức, chiều ngày 16 tháng 5, một lãnh đạo công an huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh cho biết.
Công an đã thụ lý vụ việc này và đang tiếp tục điều tra để đưa ra kết quả cuối cùng.
Chúng ta có thể đặt ra giả thuyết đầu tiên.
Nếu sự việc trên là sự thật, vị phó hiệu trưởng này đang biến trường học.
Gieo chữ, dạy người thành một nơi thỏa mãn dục vọng cá nhân.
Hơn ai hết, hành vi lệch chuẩn này của thầy giáo còn làm hỏng cả một thế hệ.
Trên thực tế, đây không phải vụ đầu tiên mà các giáo viên sàm sỡ học sinh.
Nhưng quý vị và các bạn hãy yên tâm, chúng ta đang sống trong xã hội pháp chế.
Tất cả các hành vi vượt quá giới hạn, lệch chuẩn, vi phạm pháp luật đều sẽ được xử lý nghiêm minh.
Liên quan đến những sự kiện học đường tại Khánh Hòa ngày 17 tháng 5.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Đại Lãnh xác nhận trên địa bàn tỉnh vừa xảy ra vụ việc.
Một nữ sinh bị đánh tập thể và tung clip ấy lên mạng xã hội.
Hiện công an đã báo cáo sự việc lên công an huyện Vạn Ninh để phối hợp xác minh.
Làm rõ những người tung clip và những người liên quan.
Ngày 17 tháng 5, một lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Đại Lãnh, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Xác nhận trên địa bàn vừa xảy ra vụ việc nữ sinh bị đánh tập thể.
Cũng theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Đại Lãnh cho biết.
Thì phía công an xã đã báo cáo sự việc lên công an huyện Vạn Ninh để phối hợp xác minh.
Làm rõ những người tung clip nữ sinh đánh nhau trên mạng xã hội và hành vi hành hung bạn cùng trường.
Thông tin ban đầu, sáng ngày 13 tháng 5, một nhóm gồm 3 em học sinh nữ đánh một học sinh nữ khác cùng trường.
Sự việc xảy ra tại khu vực chợ mới tái định cư tại thôn Tây Bắc 2, xã Đại Lãnh, huyện Vạn Ninh, Khánh Hòa.
Trong đó có một em trong nhóm đánh bạn đã quay lại clip.
Và phát tán trên mạng xã hội.
Theo lời kể của ông G, con gái của ông đã bị nhóm bạn đánh.
Dọa dẫm từ năm học lớp 6, vì lo sợ bị trả thù nên em N giấu gia đình không kể lại sự việc.
Mãi đến khi clip quay lại cảnh nhóm nữ sinh đánh em N được tung lên mạng thì gia đình mới hay biết.
Gia đình mong cơ quan chức năng kịp thời xác minh, điều tra làm rõ vụ việc.
Gia đình cũng đã đưa em NTBN đến bệnh viện tại thành phố Nha Trang để kiểm tra.
Qua trần đoán ban đầu, em N bị chấn thương phần mềm.
Hiện tâm lý vẫn còn hoảng sợ, lo lắng.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Bằng sự giáo dục khắt khe từ phía nhà trường cùng sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng.
Hy vọng rằng những sự việc tương tự sẽ không tiếp tục xảy ra.
Những thông tin về việc truy tìm Võ Thị Diễm My tại Tịnh Thất Bồng Lai.
Vụ thầy phó hiệu trưởng bị tố sàm sỡ nữ sinh và những thông tin về tình hình COVID-19.
Tại Triều Tiên sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Chúc quý vị có một ngày làm việc hiệu quả.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.